Dự báo trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh ở phía Bắc sẽ được tăng cường trở lại xuống nước ta.
Nhưng với cường độ của đợt tăng cường lần này là không mạnh và hướng di chuyển lệch nhiều ra phía biển.
Vì thế mà từ ngày mai, toàn khu vực Bắc Bộ trời nhiều mây hơn.
Về đêm và sáng có sương mù, có nơi xảy ra mưa nhỏ đi kèm.
Tuy mưa tăng nhưng nền nhiệt độ lại có xu hướng tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ, giao động ở mức là 15 đến 24 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa nhẹ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trời rét với mức nhiệt trưa chiều tăng nhẹ lên mức là 22 hai 25 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực Tây Bắc, mức nhiệt còn có thể cao hơn.
Không khí lạnh tăng cường lệch đông cũng tác động đến các tỉnh thành thuộc khu vực miền Trung.
Nhất là khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Dự báo từ ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ chuyển nhiều mây hơn và có mưa rào trở lại.
Nhiệt độ ở đây vì thế sẽ giảm, giao động ở mức là 16 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng chịu tác động của không khí lạnh dồn xuống nên cũng có mưa rào nhẹ.
Còn các tỉnh từ Bình Định đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì chịu tác động của nhiễu động từ biển thổi vào.
Sẽ có mưa rào và cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Nhiệt độ trong 2 ngày tới vì thế cũng giảm, cao nhất ở mức là 25 hai 28 độ.
Sau khi nhiễu động của gió đông suy yếu thì mưa sẽ giảm nhanh và nhiệt độ cũng tăng trở lại.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên ở đây cũng nhiều mây hơn và có mưa rào rải rác với nhiệt độ giảm nhẹ, giao động ở mức là 16 đến 28 độ.
Sau đó từ ngày mùng 4, khi mưa giảm nhanh, trời có nắng nhiều hơn thì nền nhiệt độ tại đây sẽ tăng trở lại.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ cho đêm nay và ngày mai.
Tại đây cũng có mưa rào và rông rải rác với mức nhiệt giao động trong khoảng là 21 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày mùng 3, khi mưa giảm nhanh thì nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.